Vào chiều ngày 4 tháng 10 tại huyện biên giới Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã xảy ra một vụ cháy thiêu dụi hoàn toàn ba căn nhà của người dân xã Long Khánh Bê.
Ngay sau khi xảy ra cháy, thì chính quyền địa phương huy động lực lượng đến hỗ trợ người dân chữa cháy.
Và sau hơn 45 phút thì đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Ước tính tổng thiệt hại tài sản của các hộ dân là gần 500 triệu đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các ngành chức năng huyện Hồng Ngự làm xác minh làm rõ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hồng Ngự và xã Long Khánh B đã đến hiện trường.
Và cũng như là hỗ trợ mỗi hộ 5 triệu đồng, đồng thời đề nghị Mặt trận Tổ quốc.
Tiếp tục vận động nhu yếu phẩm giúp ba hộ dân trên vượt qua khó khăn.